Xã hội phát triển nên tất cả mọi cơ sở hạ tầng cũng vậy.
Và trình độ nhận thức của người dân cũng được nâng cao.
Nhưng lý do tại sao chúng ta vẫn thấy rằng.
Cái số lượng và cái tỷ lệ người, những cái bệnh nhân mắc bệnh đái tháo đường.
Lại có chiều hướng gia tăng.
Mà không chỉ là ở người lớn tuổi mà kể cả những người trẻ tuổi cũng bị mắc.
Vậy thì không biết rằng lý do tại sao và cái thực trạng.
Về những cái bệnh nhân mà đang mắc phải bệnh đái tháo đường đó ở nước ta như thế nào.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Thanh Huyền.
Thực ra thì xã hội phát triển nó là một cái tốt.
Chúng ta không thể phủ nhận sức khỏe.
Việc hệ thống chăm sóc y tế.
Các cái hệ thống chăm sóc sức khỏe đều phát triển.
Và người dân được hưởng lợi từ hệ thống chăm sóc y tế.
Cái hưởng lợi ở đây là một phần chúng ta phải hiểu rằng.
Người dân nâng cao kiến thức hiểu về bệnh đái tháo đường.
Cái tỷ lệ phát hiện đái tháo đường sớm cũng được phát hiện ra.
Cũng như khi tôi bảo vệ nghiên cứu sinh cách đây chục năm.
Thì thầy người nước ngoài của tôi, thầy có hỏi là tại sao?
Tỷ lệ Việt Nam đái tháo đường tăng cao.
Thì chúng ta thấy cái lối sống là thay đổi.
Chúng ta chuyển từ các cái lối sống mà hoạt động nhiều hơn.
Như thời của thầy Do.
Chúng ta sẽ đi ra ngoài đường nhiều hơn.
Chúng ta sử dụng xe đạp và đi bộ nhiều hơn.
Còn thời của chúng tôi hay thời của MC Việt Tú.
Thì chúng ta sẽ một bước là lên ô tô.
Không phải là chỉ xe máy đâu.
Chúng ta dùng cái gì cũng có điều khiển từ xa.
Chúng ta không phải mất công đi ra tắt một cái tivi.
Chúng ta ngồi một chỗ, hệ thống.
Điều hòa bật.
Mà ngay cả bây giờ đôi khi chúng ta chỉ từ đường cao tốc.
Có khi chúng ta đã bật được cái hệ thống nước nóng ở nhà rồi.
Đấy là một cái điểm không tốt của công nghệ.
Như vậy hạn chế về vấn đề vận động.
Bên cạnh đó thì quá bận rộn trong công việc.
Thức ăn nhanh.
Các cái fast food, các cái thực phẩm ăn nhanh.
Đều không có hại cho sức khỏe.
Chưa kể các cái tỷ lệ đường, phân bố đường.
Trong cái khẩu phần.
Thức ăn nhanh.
Cũng như khẩu phần tinh bột.
Nó không hợp lý, nó làm gia tăng tỷ lệ đái tháo đường.
Đấy là các liên quan đến lối sống.
Các cái chế độ ăn, hoạt động thể lực.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng có một cái điểm.
Sáng đáng ghi nhận.
Đó là cái ý thức của người dân.
Cái ý thức người dân tìm hiểu bệnh đái tháo đường.
Là tốt hơn.
Như ngày xưa khi tôi còn là một sinh viên trường y.
Thì người ta phải có đầy đủ các triệu chứng.
Ăn nhiều, uống nhiều, gầy sút nhiều, tiểu nhiều.
Người ta mới đến.
Lúc đấy đã biến chứng rất là nặng nề.
Còn bây giờ rất nhiều các bệnh nhân đến với chúng tôi.
Là khám sức khỏe và phát hiện là đái tháo đường.
Tức là còn giai đoạn sớm chưa có biến chứng.
Thì cái đấy nó cũng là một cái ưu điểm.
Và chính vì vậy.
Nó làm cho cái tỷ lệ đái tháo đường gia tăng.
Gia tăng bao gồm có cả lối sống thay đổi.
Chế độ ăn thay đổi, ít hoạt động thể lực.
Nhưng cái gia tăng nhận thức người dân thay đổi.
Phát hiện đái tháo đường cũng sớm hơn.
Và tại thời điểm này của chúng ta.
Thì ghi nhận Việt Nam con số.
Đái tháo đường được phát hiện.
Khoảng độ hơn 3 triệu rưỡi.
Nhưng thực sự cái con số mà chưa được phát hiện.
Nó lại còn cao hơn rất là nhiều.
Nên trong tất cả các chương trình.
Khi tiếp xúc với cả bệnh nhân.
Tiếp xúc với cả các đối tượng có nguy cơ.
Tức là gia đình của người bệnh đái tháo đường.
Chúng tôi đều khuyến cáo đi tầm soát.
Phát hiện sớm đái tháo đường.
Để giảm thiểu cái biến chứng.
Vì chúng ta biết biến chứng của đái tháo đường.
Nó làm giảm chất lượng cuộc sống của bệnh nhân rất là nhiều.
Và ảnh hưởng rất nhiều các yếu tố cho người thân.
Gia đình bệnh nhân.
Cũng như bản thân của bệnh nhân.
Một cái câu hỏi mà chúng ta vẫn hỏi trong đầu.
Nhất là với cả những y bác sĩ.